Kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, tối qua tại Nhà hát lớn Hà Nội, Hội đồng Giải báo chí quốc gia và Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 14 năm 2000.
Đến dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo các bộ, ban ngành trung ương cùng đông đảo đội ngũ nhà báo, phóng viên trên cả nước.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng chúc mừng và bày tỏ trân trọng cảm ơn sự nỗ lực cùng những đóng góp quan trọng của các thế hệ những người làm báo trên cả nước.
Thủ tướng nêu rõ, báo chí đã tích cực, chủ động, có nhiều đóng góp trong xây dựng Đảng, xây dựng nhà nước, phản ánh kịp thời, khách quan những diễn biến quan trọng trong đời sống chính trị của đất nước.
Thực hiện tốt chức năng giám sát, phản biện xã hội, đấu tranh phòng chống tham nhũng, lãng phí, ngăn chặn sự suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức, lối sống.
Báo chí cũng đã góp phần quan trọng nâng cao vị thế quốc tế và hình ảnh Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh báo chí nằm trong nhóm ngành bị ảnh hưởng đầu tiên và mạnh nhất bởi công nghệ số, bởi công nghệ 4.
Truyền thông mạng xã hội cũng đặt ra cho báo chí những thách thức to lớn.
Báo chí cần làm gì để bạn đọc có được thông tin chính xác kịp thời, vừa có tính phản biện xã hội, vừa tạo dựng được sự đồng thuận và xây dựng niềm tin?
Báo chí cách mạng thì lấy sứ mệnh của cách mạng làm sứ mệnh của mình.
Báo chí cần giữ vững tinh thần cách mạng, giữ vững niềm tin của dân dân đối với Đảng, Nhà nước, góp phần tạo đồng thuận và niềm tin xã hội.
Loan tỏa năng lượng tích cực đến mọi người dân, khơi dậy lòng yêu nước và tinh thần đoàn kết dân tộc.
Cùng thực hiện mục tiêu khát vọng Việt Nam hùng cường, thịnh vượng vào năm.
Báo chí nước nhà cùng với cách làm truyền thống cần chủ động đi đầu trong chuyển đổi số, sử dụng công nghệ số để thay đổi cách làm báo.
Mô hình kinh doanh mới, tập trung hơn vào những ấn phẩm có nội dung khoa học, phân tích chuyên sâu.
Đồng thời, báo chí đóng vai trò lớn hơn, dẫn dắt, định hướng tư tưởng và thẩm mỹ, góp phần nâng cao dân trí.
Giữ gìn bản sắc.
Phát triển văn hóa và con người Việt Nam của chúng ta.
Thủ tướng lưu ý vấn đề quy hoạch lại báo chí cần đề cao trách nhiệm của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Đề cao tính tự chủ của mỗi tờ báo, đó là điều cần thiết và đúng đắn.
Cần xem xét cơ chế tài chính phù hợp để bảo đảm mỗi nhà báo, mỗi tờ báo.
Ổn định thu nhập và an tâm thực hiện tốt sứ mệnh, tôn chỉ, mục đích của mình.
Bảo vệ chính nghĩa, nói lên sự thật, đồng hành với lẽ phải và lên án cái xấu, cái ác.
Chống lại sự phi nghĩa, đó là sứ mệnh cao cả của những người làm báo.
Thủ tướng nhấn mạnh Đảng và Nhà nước luôn tạo mọi điều kiện cho báo chí cách mạng phát triển.
Và cũng luôn coi trọng lắng nghe tâm tư, nguyện vọng, tiếng nói của các tầng lớp nhân dân.
Thực tiễn cuộc sống của nhân dân thông qua báo chí. Đó là nguồn thông tin quan trọng.
Phục vụ cho công tác chỉ đạo, điều hành, phát triển đất nước.
Thủ tướng lưu ý hầu hết các bài tham gia dự giải và đạt giải chủ yếu là phản ánh mặt trái.
Mặt tiêu cực, hạn chế, còn ít các bài mang tính phát hiện nhân tố mới.
Điển hình tốt, gương người tốt, việc tốt nhằm lan tỏa chân thiện mỹ trong xã hội.
Còn thiếu những bài phân tích, đưa ra những kiến giải, gợi ý trong hoàn thiện thể chế pháp luật.
Cơ chế quản lý nhằm tạo bước phát triển đột phá.
Giải báo chí năm tới, năm 2020, với nhiều sự kiện trọng đại, cả đối nội và đối ngoại.
Nhất là sự kiện Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Là những nguồn cảm hứng lớn hơn.
Thách thức hơn, sẽ hứa hẹn một mùa giải chất lượng và thú vị.
Tại buổi lễ, 103 tác phẩm báo chí xuất sắc đã được nhận giải.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao giải cho 9 tác phẩm báo chí đoạt giải A.